Vào chiều ngày 30 tháng 8, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước đã đưa ra xét xử, tuyên phạt Trung Hồng Lâm, Hồ Phi Hùng và Nguyễn Mậu Hoàng Long cùng trú tại thành phố Hồ Chí Minh tổng cộng 57 năm tù về hành vi giết người.
Theo có trạng, ba đối tượng trên và Huỳnh Quang Vinh bị đưa vào các cơ sở cai nghiện bắt buộc.
Trong quá trình cai nghiện, bốn người bị bệnh nên được chuyển đến Bệnh viện Nhân Ái xã Phú Văn, huyện Bù Gia Mập, tỉnh Bình Phước để điều trị.
Trong bệnh viện cho rằng Vinh coi thường mình nên ba đối tượng đã đánh Vinh khiến nạn nhân bị chấn thương sọ não và tử vong ngay sau đó.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang vừa khởi tố và bắt tạm giam hai đối tượng là Đỗ Thành Nhân và Hồ Thành Ngoan để điều tra và làm rõ về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Trước đây giữa Nhân và anh Trần Văn Tươi có mâu thuẫn trong công ty.
Sau đó Nhân và Ngoan đe dọa chặn đường đánh đập, buộc anh Tươi phải đưa tiền cho chúng thì mới yên ổn đi làm.
Vì quá hoảng sợ nên anh Tươi đã chuyển 70 triệu đồng cho Nhân.
Khám xét một số nơi có liên quan đến hai đối tượng, lực lượng làm nhiệm vụ thu giữ nhiều hung khí nguy hiểm.
Chuyên dùng tiền âm phủ để lừa đảo, Nguyễn Thị Phượng trú tại huyện Đất Đỏ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk bắt giữ để điều tra về hai hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và trộm cắp tài sản.
Sáng ngày 12 tháng 8, Phượng đến làm quen với chị Nguyễn Thị Ngọc Cẩm.
Và thuê chị Cẩm trở đi gặp bạn hàng để gom tiền.
Phượng để tiền âm phủ vào túi ni lông màu đen rồi gửi nhờ trong cốp xe của chị Cẩm.
Đến chợ lớn Buôn Ma Thuột, Phượng đã mượn điện thoại của chị Cẩm để vào chợ gọi cho bạn.
Chờ mãi không thấy Phượng ra, chị Cẩm mở cốp xe phát hiện cọc tiền Phượng gửi là tiền âm phủ.
Tại cơ quan công an, Phượng khai nhận còn thực hiện nhiều vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản và trộm cắp tài sản tại nhiều tỉnh thành.
Tại tỉnh Hải Dương, Tòa án Nhân dân thành phố Hải Dương vừa mở phiên tòa xét xử vụ án gây rối trật tự công cộng.
Và vụ án cối gây thương tích đối với 35 bị can là thanh thiếu niên đều trú tại thành phố Hải Dương.
Theo có trạng vụ án thứ nhất, do mâu thuẫn từ trước nên trong khoảng thời gian từ 21 h 50 đến 22 h 15 phút ngày 13 tháng 11 năm 2021.
Trên một số tuyến đường trọng điểm ở thành phố Hải Dương.
Một nhóm thanh niên đã sử dụng xe mô tô, mảnh bê tông, gạch đá đuổi đánh nhau gây mất an ninh trật tự và ảnh hưởng đến an toàn xã hội.
Ở vụ án thứ hai vào khoảng 21 h ngày 5 tháng 3 năm 2022, tại đường Võ Nguyên Giáp, phường Tứ Minh, đối tượng Trần Thế Thái điều khiển xe máy.
Đâm vào xe máy do anh Vũ Tuấn Anh điều khiển, phía sau chở anh Đỗ Văn Hiếu, làm hai anh ngã ra đường.
Hậu quả Tuấn Anh bị thương 45% và anh Hiếu bị thương ba.
Hội đồng xét xử tuyên phạt 18 bị cáo từ 18.
Từ 18 tháng cho đến 27 tháng tù giam.
Tuyên phạt 12 bị cáo án tù treo.
Bốn bị cáo tuổi vị thành niên không áp dụng hình phạt tù nhưng bắt buộc vào trường giáo dưỡng.
Riêng bị cáo Trần Thế Thái phạm hai tội gây dối trật tự công cộng và cố ý gây thương tích.
Tòa tuyên phạt 6 năm 6 tháng tù giam.
Liên quan đến vụ tổ chức bay lắc ở bệnh viện tâm thần, sau gần một ngày thẩm vấn.
Chiều ngày 30 tháng 8, Viện Kiểm sát Nhân dân Hà Nội đề nghị Tòa án Nhân dân thành phố phạt Nguyễn Xuân Quý, trú tại huyện Thanh Trì.
Tổng hợp mức án tử hình về các tội mua bán trái phép chất ma túy, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Người thứ hai cùng bị đề nghị tử hình về hai tội là mua bán trái phép chất ma túy và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy là Nguyễn Văn Ngọc.
Hồ sơ vụ án cho thấy vào cuối năm 2018, Nguyễn Xuân Quý không mắc bệnh tâm thần nhưng bị bắt buộc chữa bệnh tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Năm 2020, Quý lợi dụng sơ hở của nhân viên y tế đánh một chìa khóa riêng để tự do đưa người lạ vào nơi điều trị nhằm mua bán, tổ chức và sử dụng ma túy.
Bị cáo còn cải tạo căn phòng ở bệnh viện, lắp hệ thống loa công suất lớn, đèn nháy và bàn DJ để tổ chức bay lắc.
Vào ngày 31 tháng 8, phiên tòa tiếp tục phần tranh luận.
100% lực lượng chiến đấu, cảnh sát giao thông, hình sự, công an các địa phương được huy động tăng cường phòng chống đua xe trái phép trên địa bàn trong dịp lễ 2 tháng 9.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Công an thành phố Hồ Chí Minh vừa hoàn thành đợt kiểm tra hàng loạt cơ sở độ chế xe trái phép, đồng thời xử lý nhiều trường hợp vi phạm.
Và đây cũng sẽ là cơ hội để họ, những người được đặc xá bước sang một trang mới của cuộc đời.
Phòng giam C1, trại tạm giam công an tỉnh Sơn La.
Cà Văn Hưng năm nay được đặc xá trở về với gia đình.
Từ hôm trước, Hưng ngồi gấp lại bộ quần áo mới.
Để hôm sau, Hưng sẽ mặc bộ quần áo này thay cho bộ quần áo phạm nhân đang mặc và nghĩ về khoảnh khắc mình sẽ trở lại với cuộc sống bình thường.
Trước đó các phạm nhân trong phòng chia tay Hưng.
Không nước, chỉ có túi bánh kẹo nhỏ, ban giám thị trại tạm giam tặng cho phòng nhân ngày đặc xá. Trong thời gian gần 3 năm ở trong này.
vi phạm những con đường cộng lỗi người vào đây để gia đình suy nghĩ nhiều
Sau khi trở về với địa phương, tôi sẽ cố gắng kiếm một công ăn việc làm lương thiện để phụ giúp gia đình vươn lên thoát nghèo.
Ngày mai phạm nhân Hưng được đặc xá trở về cùng với gia đình.
Tôi rất cảm thấy vui.
Đấy cũng là một động lực cho tôi cùng với anh em phạm nhân trong này.
Cố gắng cải tạo tốt, sau này được hưởng sự khoan hồng của nhà nước.
Trại tạm giam công an tỉnh có 77 phạm nhân.
Dịp mùng 2 tháng 9 này có một người được đặc xá.
Trại đã triển khai mọi phương án để tổ chức thành công lễ công bố cho người được đặc xá.
Và đồng thời, người thân của họ sẽ được đón tại trại.
Đối với chúng tôi là những người trực tiếp quản lý, giáo dục, cải tạo phạm nhân.
Niềm vui lớn nhất của chúng tôi là được thấy những phạm nhân.
Được giảm án tha tù.
Đặc biệt hơn đối với những phạm nhân có quá trình cải tạo.
Tiến bộ được Chủ tịch nước đặc xá.
Rất hy vọng rằng với tư duy hướng thiện đã được trang bị.
Các anh chị sẽ sống hướng thiện, sống có ích cho bản thân, gia đình và xã hội.
Cuộc sống luôn cho chúng ta một cơ hội và đó là ngày mai.
Chỉ ngày mai thôi, khi cánh cổng của trại giam khép lại.
Thì cánh cửa của cuộc đời cũng sẽ mở ra.

Họ được trở về với gia đình, về với người thân.
Và viết tiếp những ước mơ còn đang dang dở của mình bằng đôi bàn tay hướng thiện.
Thưa quý vị và các bạn, trong thời gian qua.
Dư luận tỉnh Yên Bái hết sức quan tâm đến việc ra quân xử lý tình trạng xe quá khổ quá tải.
Đặc biệt là trên tuyến quốc lộ 70 đoạn từ huyện Lục Yên về thị trấn Yên Bình.
Bởi tuyến đường này lâu nay đã trở thành nỗi ám ảnh của nhiều người.
Vì những hệ lụy nó gây ra.
Và trước bức xúc này của người dân thì Ban An toàn Giao thông tỉnh Yên Bái, đơn vị chủ trì.
Đã tổ chức ra quân nhằm thiết lập lại trật tự an toàn giao thông trên tuyến.
Và sau hơn 3 tháng ra quân, tình trạng này đã tạm lắng.
Ghi nhận ngay sau đây của phóng viên thời sự.
Trạm kiểm soát tải trọng xe cơ giới đặt tại km 39 + 700 quốc lộ 70.
Qua cân tải đối với các xe từ mỏ đá Mông Sơn về nhà máy xi măng Yên Bái đều đảm bảo quy định.
Theo các lái xe, để chở đúng tải trước khi ra khỏi khai trường mỏ.
Doanh nghiệp cũng đã cân đúng tải rồi mới cho xuất xe trở về.
Đồng thời kiểm định về kích thước thành, thùng xe, phương tiện đảm bảo yêu cầu mới để xe lưu thông trên đường.
Doanh nghiệp này chuyên khai thác đá trắng.
Trung bình mỗi ngày, đơn vị này xuất từ 1.000 đến 1.500 tấn đá trắng.
Để đảm bảo trong việc lưu thông.
Từ mỏ đi qua quốc lộ 70 về khu công nghiệp phía Nam.
Công ty đã lắp một cân điện tử ngay tại khai trường.
Tự chấp hành cắt bỏ thành thùng xe đã được cơi nới.
Theo đúng thiết kế và kiểm định. Chúng tôi cũng nghiêm chỉnh chấp hành cái việc hạ.

Cơ động cùng với Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới tỉnh Yên Bái. Trước sự cương.
Của lực lượng liên ngành tổ chức trực 24 trên 24 giờ. Đến nay, 250 xe đã bị xử lý các lỗi vi phạm về tải trọng, kích thước thành thùng. 52 xe bị xử lý các lỗi khác, xử phạt trên 240 triệu đồng. Lái xe cũng sẽ lợi dụng vào những cái trời mưa hoặc là những.
Anh em không kiểm soát được thì là lái xe cũng lợi dụng vào những cái điều kiện khách quan mang lại, do đó là họ sẽ vượt trạm. Nhưng với tinh thần trách nhiệm thì chúng tôi cũng đã quán triệt cán bộ chiến sĩ của mình là nêu cao tinh thần trách nhiệm, kiên quyết xử lý dứt điểm những cái tình trạng mà chở xe chở quá trọng tải cũng như là cơi nới kích thước thành thùng xe trên tuyến ạ.
Với những gì đang diễn ra, có thể thấy sự cương quyết trong chỉ đạo cũng như trách nhiệm trong xử lý các lỗi vi phạm, từng bước làm chuyển biến nhận thức đến hành vi của nhiều chủ doanh nghiệp.
Chủ phương tiện lái xe chấp hành các quy định pháp luật về tải trọng, trả lại sự bình yên cho tuyến đường này.
Và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đỗ Ngọc Liên, sinh năm 1967, hộ khẩu thường trú tại khu 4, xã Đại An, huyện Thanh Ba của tỉnh Phú Thọ về tội chứa mại dâm. Cũng phạm tội chứa mại dâm và phải nhận quyết định truy nã của Công an huyện Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ là.
Đối tượng Hà Thị Truyền, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại xã Thu Ngạc, huyện Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Và đối tượng Vũ Thị Thơm, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại xã Minh Phú, huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ.
Bị công an huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ ra quyết định truy nã cũng về tội chứa mại dâm.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.